Các hãng hàng không như Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo Airways đã đồng loạt tung giá vé rẻ cho dịp cuối năm nay và đầu năm 2020.
Tùy theo thời điểm và chặng bay, vé thành phố Hồ Chí Minh đến Huế, Đà Lạt, Phú Quốc, Buôn Ma Thuột có giá chỉ 2.020 đồng đến 99.000 đồng, chưa bao gồm thuế phí.
Vietnam Airlines cũng mở bán vé cho hành trình bay sau Tết kể từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020 với mức giá từ 199 đồng đến 499.000 đồng một chặng.
Trạng bay mà hành khách chú ý nhất và được mua nhiều nhất là đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, với mức giá thấp này, Vietnam Airlines chỉ mở bán cho những hành trình trên nếu khách hàng mua từ trước ngày 31 tháng 12.